Người bị cưỡng bức lao động khai thác vàng vừa được Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam giải cứu thành công.
Lao động này đã bị đánh đập, ép lao động dưới hầm để khai thác vàng và sau đó đã bỏ trốn vào rừng.
Sau 3 ngày thực hiện kế hoạch giải cứu người lao động khai thác vàng bị ép lao động tại các bãi vàng tỉnh Quảng Nam.
Ngày 15 tháng 4, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã đưa được số người lao động này về đến trụ sở Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị an toàn.
Theo tường trình của 11 người lao động, họ được một người lạ về tận địa phương tuyển dụng vào lao động làm vàng tại tỉnh Quảng Nam với mức lương từ 5 đến 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, người lao động bị ép lao động trong điều kiện hết sức nguy hiểm.
Hàng ngày, họ bị buộc chui xuống hầm vàng sâu hàng trăm mét và không có bảo hộ lao động, điều kiện ăn uống hết sức thiếu thốn.
Nếu ai phản ứng thì bị đánh đập.
Trước sự việc này, người lao động đã phải chạy vào rừng để tìm đường thoát.
Sau 2 ngày cắt rừng, họ đã tìm cách báo về cho người thân liên lạc với lực lượng biên phòng Quảng Trị giải cứu.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra, làm rõ.